Các nhà khoa học vừa phát hiện ra một gen làm tăng gấp đôi nguy cơ mắc COVID-19 nặng ở người.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Theo Reuters, trước thực trạng do dự tiêm chủng vaccine là yếu tố chính dẫn đến tỷ lệ tử vong cao do COVID-19 ở Trung và Đông Âu.
Các nhà nghiên cứu hy vọng rằng việc xác định được những người có nguy cơ cao nhất.
Sẽ khuyến khích họ tiêm phòng và giúp họ tiếp cận với các lựa chọn điều trị chuyên sâu hơn trong trường hợp nhiễm bệnh.
Bộ trưởng Y tế Ba Lan Adam Niereski cho biết.
Sau khi một năm rưỡi làm việc, chúng tôi đã có thể xác định được gen gây ra khuynh hướng bị COVID-19 nặng.
Điều này có nghĩa là trong tương lai chúng tôi sẽ có thể xác định những người có khuynh hướng bị COVID-19 nghiêm trọng.
Theo đó, các nhà nghiên cứu từ Đại học Y khoa Bialystok ở nước này đã phát hiện ra gen là yếu tố quan trọng thứ tư.
Quyết định mức độ nghiêm trọng của một người mắc COVID-19 sau tuổi tác, cân nặng và giới tính.
Giáo sư phụ trách dự án nghiên cứu Marcin Moniuszko nói rằng gen này hiện diện trong khoảng 14% dân số Ba Lan.
So với từ 8 đến 9% ở châu Âu và 27% ở Ấn Độ.
Các nghiên cứu khác cũng cho thấy tầm quan trọng của các yếu tố di truyền trong việc COVID-19 tiến triển nghiêm trọng như thế nào ra sao.
Trước đó, vào tháng 11 năm 2021, các nhà khoa học Anh tuyên bố đã xác định được một phiên bản.
Của gen có thể liên quan đến việc tăng gấp đôi nguy cơ suy phổi do covid.
Hai phương pháp điều trị COVID-19 vừa được WHO phê chuẩn, gồm sử dụng thuốc điều trị viêm khớp có thành phần baricitinib.
Và sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Ngày 14 tháng 1, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phê chuẩn hai phương pháp mới điều trị COVID-19.
Qua đó bổ sung thêm công cụ mũi nhọn cùng các loại vaccine hiện có để ngăn ngừa nguy cơ trở nặng và tử vong cho bệnh nhân COVID-19.
Hai phương pháp điều trị này gồm sử dụng thuốc điều trị viêm khớp có thành phần baricitinib.
Và sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Trong khuyến cáo của WHO đăng trên tạp chí y khoa Anh BMJ.
Các chuyên gia của WHO nêu rõ thành phần baricitinib được sử dụng cùng với corticosteroid.
Có khả năng làm tăng tỷ lệ sống và giảm nguy cơ phải sử dụng máy thở ở bệnh nhân COVID-19 thể nặng hoặc nguy kịch.
WHO khuyến nghị sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Cho những người mắc COVID-19 không nghiêm trọng, song có nguy cơ nhập viện cao nhất.
Chẳng hạn như người già, người bị suy giảm miễn dịch hoặc mắc các bệnh mãn tính như tiểu đường.
Trước đó hồi tháng 7, WHO đã phê chuẩn thuốc điều trị khớp có hai thành phần.
Tocilizumab và Sarilumab dùng kết hợp corticosteroid.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ hệ miễn dịch của bệnh nhân COVID-19 phản ứng quá mức trước virus SARS-CoV-2.
Hồi tháng 9 năm 2021, WHO phê chuẩn phương pháp.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 bằng kháng thể tổng hợp Regeneron.
Các khuyến nghị điều trị COVID-19 của WHO được cập nhật thường xuyên dựa trên dữ liệu mới từ các thử nghiệm lâm sàng.